Nhắc đến đoàn kịch nói Công an Nhân dân, phải kể tới thành công của những vở kịch về đề tài an ninh trật tự. Công sức của các lớp nghệ sĩ diễn viên đã góp phần khắc họa thành công những khó khăn vất vả của người chiến sĩ công an thầm lặng, dũng cảm, mưu trí, sẵn sàng hy sinh để giữ bình yên cho nhân dân.
Để một vở kịch thành công, giàu cảm xúc đến được với khán giả, điều đầu tiên phải kể đến việc xây dựng kịch bản, lựa chọn vai diễn cho từng nhân vật, chính diện cũng như phản diện.
Trong suốt 37 năm, đoàn kịch nói Công an nói riêng và nhà hát Công an nói chung thì chúng tôi là luôn luôn làm về cái công tác chính trị và thực hiện theo lời của Bác Hồ dạy là đối với công việc thì phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết khôn khéo.
Trong 37 năm qua đã kết thành nhịp cầu gắn bó lực lượng công an nhân dân, tạo sự sẻ chia trước hy sinh thầm lặng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Khi mà nhìn thấy những chiến sĩ, những cái đồng nghiệp của mình mà đang trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự cho nhân dân, cho đất nước, khi mà được nghe những câu chuyện của họ, những cái câu chuyện về việc phá án hàng ngày, hàng giờ, thậm chí là mất hàng năm.
Thậm chí là phải mất mát, hy sinh rất là nhiều để có thể phá được những chuyên án.
Sau mỗi một vở diễn thì những tràng pháo tay thật lớn của quý vị khán giả đó chính là niềm hạnh phúc rất là ấm lòng đến cho những người nghệ sĩ như chúng tôi.
Trải qua chặng đường 37 năm xây dựng và trưởng thành, Đoàn kịch nói Công an Nhân dân đã không ngừng phấn đấu vươn lên, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Có nhiều đóng góp cho sự nghiệp phát triển văn hóa chung của đất nước và của lực lượng công an.